Có thể đi kèm với tố lốc và gió giật mạnh nên bà con cần hết sức lưu ý. Nhiệt độ cao nhất ngày ở Tây Nguyên sẽ là từ 27 đến 30 độ và ở Nam Bộ là từ 28 đến 31 độ. Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.